Tại tỉnh Hậu Giang, dù mới là đầu mùa mưa, thế nhưng tình hình sạt lở đang diễn biến khá phức tạp.
Số điểm sạt lở đều tăng so với cùng kỳ.
Tính đến nay, trên địa bàn tỉnh đã xảy ra 31 điểm sạt lở, trong đó huyện Châu Thành xảy ra 30 điểm.
Ước tổng thiệt hại hơn 2 tỷ đồng.
Để chủ động ứng phó, UBND các địa phương đã chỉ đạo bộ phận chuyên môn.
Thường xuyên theo dõi, kiểm tra các điểm sung yếu về sạt lở trên các tuyến kênh sông.
Và cắm biển cảnh báo để người dân và các phương tiện qua lại phòng tránh an toàn.